Hôm nay ngày 25 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã triển khai phát phiếu đi chợ cho người dân mua hàng hóa trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, qua kiểm tra, kiểm soát, việc thực hiện giãn cách để phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng chức năng thành phố và các xã phường vẫn còn tình trạng người dân viện lý do đi chợ, đi mua hàng hóa thiết yếu để qua lại các địa bàn khác.
Để chấn chỉnh tình trạng này và thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân xã, phường triển khai ngay việc phát phiếu đi chợ, mua hàng, lương thực, thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu cho các hộ gia đình trên địa bàn trong thời gian thực hiện cách ly toàn xã hội với tần suất đi chợ là 3 lần, 3 ngày một lần.
Việc đi chợ hoặc đi mua hàng chỉ được thực hiện trong phạm vi xã, phường nơi cư trú.
Việc phát phiếu đi chợ sẽ góp phần hạn chế được người dân đi ra đường và di.
Chuyển từ địa phương này đến địa phương khác, đảm bảo nguyên tắc cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16.